Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online ngày 14 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Chúng tôi tiếp tục thông tin đến quý vị về việc Công an tỉnh Sơn La triệt phá vụ ma túy lớn.
Thu giữ 6 kg ma túy đá mà chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước.
Phóng viên ANTV Sơn La vừa cho biết, mở rộng điều tra.
Ban chuyên án đã tiếp tục thu giữ thêm số lượng lớn ma túy đá.
Trước đó, như đã đưa tin vào trưa ngày 12 tháng 3.
Tại bản Thạt Mương, thị xã Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Phòng Cảnh sát ti an ninh tỉnh Hủa Phăn phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa và Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy Bộ An ninh Lào.
Đã bắt giữ đối tượng Nang Pheng, sinh năm 1976.
Trú tại bản Nọng Phả Nha, huyện Say Thạ Ni, thủ đô Viêng Chăn, thu giữ 6 kg ma túy đá.
Mở rộng điều tra thì lực lượng chức năng thu giữ thêm 10 kg ma túy đá tại nhà của đối tượng Nang Pheng.
Và cách đây một ít phút, phóng viên Đình Biên ANTV Đồng Nai vừa cho biết.
Công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục tiến hành điều tra truy bắt nhóm đối tượng gây ra vụ chém người.
Khiến một người chết, hai người bị thương.
Xảy ra tại phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Vào sáng ngày hôm qua 13 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 13 tháng 3.
Trương Ngọc Anh Khoa, 36 tuổi, quê Bạc Liêu, cùng ba thanh niên khác.
Gồm Lữ Nhật Quang 21 tuổi, Cao Minh Thương 25 tuổi, Nguyễn Minh Nhí 18 tuổi.
Đi trên một chiếc xe máy để về phòng trọ của Khoa.
Tại hẻm 1 tổ 19A khu phố 4, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Cả bốn vừa về đến cửa phòng trọ.
Thì bị một nhóm 6 thanh niên chưa rõ lai lịch.
Dùng mã tấu chém tới tấp.
hậu quả là một người đối tượng
Khoa gục tại chỗ, còn Quang và Thương bị thương.
Phải đưa đi cấp cứu với nhiều vết chém.
Người còn lại chạy thoát là Nguyễn Minh Nhí.
Liên quan đến vụ nổ súng ném lựu đạn gây náo loạn khu phố.
Tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận 6 cho biết đơn vị đang tạm giữ nghi can.
Là Vũ Mạnh Sơn, 42 tuổi, quê ở Hà Nội.
Và một người liên quan để điều tra về hành vi nổ súng.
Gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời làm rõ nguồn gốc số vũ khí mà đối tượng sử dụng.
Theo thông tin ban đầu thì vào khoảng 14 h.
Ngày 12 tháng 3.
Sơn điều khiển xe máy đến hẻm hai trăm.
Đường Bà Hom, phường 13.
Quận 6 gặp một người tên là Phú để nói chuyện.
Giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Sơn rút khẩu súng ra.
Thì bị Phú vật ngã xuống đường.
Hai người bạn của Phú chạy đến.
Dùng tay đánh Sơn.
Trong lúc xô xát thì có hai tiếng nổ lớn vang lên.
Phú và hai người bạn cũng buông sơn ra.
Sơn tiếp tục nổ phát súng thứ ba.
Và lôi trong người một bọc ni lông.
Bên trong có chứa hai vật thể dạng lựu đạn.
Nhiều người trên đường đã.
Vội vã bỏ chạy.
Sơn định bỏ đi thì bị người dân kéo lại.
Lúc này hai vật thể nghi là lựu đạn văng từ người Sơn ra ngoài.
Đối tượng Sơn đã bị khống chế.
Và đưa lên công an phường 13.
Quận 6 để làm rõ.
Hình ảnh và thông tin chi tiết về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi phản ánh trong bản tin 113 online.
Cập nhật lúc 15 giờ hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Thưa quý vị.
Sau gần một tuần điều trị.
tại bệnh viện một trăm bảy mươi năm
Anh Bùi Hoàng Thiên Phương, 17 tuổi.
Nạn nhân bị chém lìa bàn tay.
Trong cuộc truy sát.
Xảy ra vào tối ngày 6 tháng 3.
Trên đường Phạm Văn Chiêu.
Quận Gò Vấp, tp hcm.
Đã tử vong.
Ngoài bàn tay bị chém lìa.
Anh Phương còn bị nhiều vết thương ở đầu.
Chấn thương sọ não nặng.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Vào đêm ngày 6 tháng 3.
Tại cây xăng Biên Khoa.
Nằm trên đường Phạm Văn Chiêu.
Quận Gò Vấp, tp hcm.
Đã xảy ra vụ đâm chém giữa hai băng nhóm.
Có nhiều thanh niên tham gia.
Ngoài nạn nhân Bùi Hoàng Thiên Phương.
Còn có nạn nhân Nguyễn Văn Phong.
Cùng chú quận Gò Vấp cũng bị thương tích nặng.
Qua quá trình điều tra, công an làm rõ.
Do có mâu thuẫn từ trước.
Nên nhóm của anh Phương đã bị một nhóm thanh niên.
Truy sát dẫn đến thương tích nặng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp.
Đã bắt khẩn cấp ba nghi can.
Trong vụ án là Đỗ Tuấn Anh.
Nguyễn Hữu Thiện Long.
Và Lâm Quang Thiện để điều tra.
Đối tượng Lê Hoàng Vũ.
Trú tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Vừa bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tối 24 tháng 1.
Lực lượng công an phát hiện Hồ Khánh Băng.
Trú tại xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Điều khiển xe máy nhưng không đội mũ bảo hiểm.
và có sử dụng rượu bia.
Nên ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Băng không xuất trình được giấy tờ có liên quan.
Nên bị giữ phương tiện và mời về cơ quan công an làm việc.
Tại đây Băng đã tỏ thái độ không hợp tác.
Gây dối trật tự và tự ý bỏ ra về.
Tiếp đó Vũ cũng có hành vi.
Cản trở lực lượng làm nhiệm vụ.
Tự ý vào công an xã Phú Quế.
Dẫn xe vi phạm của Băng ra về.
Công an huyện Long Hồ đã xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Vũ.
Riêng Băng do chưa đủ tuổi nên bị cảnh cáo.
Và được giao cho chính quyền địa phương, gia đình.
Phối hợp giáo dục.
Còn vào sáng ngày hôm nay.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã khen thưởng đột xuất cho đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Vì đã nhanh chóng làm rõ vụ bắn chết bò tót.
Trong khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Vào cuối tháng 2 vừa qua.
Như tin đã đưa vào ngày 28 tháng 2.
Người dân phát hiện một cá thể bò tót chết.
Chưa rõ nguyên nhân.
Tại xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 10 tháng 3, tổ công tác đã bắt được hai đối tượng.
Là Lê Nguyễn Ánh Hùng.
Sinh năm 1995.
Và Phạm Thanh Liêm sinh năm 2000.
Cùng chú tại ấp 5 xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu.
Khi đang lẩn trốn tại xã Thiện Hưng.
Huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Là thủ phạm đã bắn chết con bò nói trên.
Tăng vật thu giữ hai khẩu súng tự chế.
Cùng ba viên đạn.
Bước đầu hai đối tượng đã thừa nhận hành vi.
Sau đó cùng với Lê Minh Tiến.
Sinh năm 1994.
Trú tại cùng địa phương đem thịt bò bán.
Cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Trú tại Bình Phước.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau một tháng triển khai.
Cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phát hiện tạm giữ 50 xe mô tô.
Đã thay đổi kết cấu khung.
Độ lại máy móc của các thanh thiếu niên tụ tập.
Lạng lách gây mất an ninh trật tự.
An toàn giao thông trên quốc lộ 51.
Thuộc địa bàn huyện Tân Thành và thành phố Bà Rịa.
Không đèn, không còi, không yếm.
Tất cả đã được đôn dênh.
Xoáy nòng, móc hoặc chế lại.
Pô xe nhằm tăng tốc độ.
Lên trên 100 km trên giờ.
Và tạo ra tiếng ồn cực lớn.
Khi lưu thông trên đường.
Những chiếc xe này được các thanh thiếu niên.
Từ các tỉnh, thành phố như Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu.
Sử dụng lạng lách đánh võng.
Gây náo loạn trên quốc lộ 51.
Trong khoảng thời gian từ.
23 h đến 3 4 giờ sáng.
Khu vực thường diễn ra.
Tình trạng này thuộc địa bàn xã Mỹ Xuân.
Huyện Tân Thành, khu vực giáp danh.
Bà Rịa Vũng Tàu và Đồng Nai.
Và khu vực xã Tân Hải và phường Kim Dinh.
Giáp danh giữa huyện Tân Thành.
Và thành phố Bà Rịa.
Chỉ trong tháng 2 năm 2016.
Toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra 6.
Vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 32 người.
Và bị thương 61 người.
so với tháng một năm hai nghìn mười sáu
2016 giảm 19 vụ, 31 người bị thương.
Và tăng 3 người chết.
Các nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Chủ yếu là do vi phạm tốc độ.
Lái xe không an toàn.
Đi sai làn đường, phần đường.
Sử dụng rượu bia, không nhường đường.
Một vụ tai nạn thương tâm.
Vừa xảy ra tại Lâm Đồng.
Khi một chiếc xe khách loại 30 chỗ.
Đâm vào đuôi xe tải bị hỏng máy.
Đã khiến cho 6 người trên xe khách bị thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Trên đèo Bảo Lộc, thành phố Bảo Lộc.
Tỉnh Lâm Đồng.
Thông tin ban đầu.
Xe khách 30 chỗ mang biển kiểm soát.
Chở 27 hành khách đi hướng.
Từ thành phố Bảo Lộc về Đồng Nai.
Khi vừa đi qua được hơn nửa đèo.
Tài xế tăng ga vượt qua chiếc xe tải.
Mang biển kiểm soát 49C 03039.
Bị hỏng đỗ bên đường.
Do tầm nhìn bị hạn chế.
Khi tài xế đánh lái vào trong.
Để tránh một chiếc xe khách khác chạy ngược chiều.
Thì đâm mạnh vào đuôi xe tải đang đỗ.
Chiếc xe khách bị hư hỏng nặng phần đầu.
Một cụ già tử vong tại chỗ.
Và ít nhất 5 người bị thương.
Đến tối cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn.
Vẫn đang được giải quyết.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua.
Tình hình an ninh trật tự.
An toàn giao thông tại khu vực nông thôn.
Ngoại thành Hà Nội có diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ án hình sự hay các vụ.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại các địa bàn này.
Từ thực tế diễn biến tình hình.
Ngay từ đầu năm 2016, Công an thành phố Hà Nội.
Đã có kế hoạch tăng cường các lực lượng.
Tổ công tác tại địa bàn vùng nông thôn.
Ngoại thành thành phố.
Những băng ổ nhóm đã làm rung động vùng nông thôn.
Tại địa bàn huyện Chương Mỹ.
Khi mang theo dao, kiếm, vũ khí.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Nhiều tụ điểm cờ bạc.
Hoạt động phạm tội cũng có chiều hướng.
Lợi dụng địa bàn ngoại thành để hoạt động phạm tội.
Cùng với đó.
Tình hình tai nạn giao thông.
Tại địa bàn ngoại thành Hà Nội.
Cũng có chiều hướng gia tăng.
Trong đợt Tết Nguyên đán Bính Thân vừa qua.
Tình hình an ninh trật tự nông.
Đặc biệt là các vùng nông thôn.
Trong những năm gần đây.
Vấn đề đô thị hóa.
Cũng đã đến.
Tình hình an ninh trật tự.
Cũng có rất nhiều cái phức tạp.
Đặc biệt là trong cái lứa tuổi.
Đang có những cái chiều hướng.
Theo ghi nhận tại một buổi chốt chặn.
Của tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội.
Tại các khu vực ngoại thành.
Vùng nông thôn Hà Nội.
Tình trạng người ngồi trên xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm.
Diễn ra phổ biến.
Đối tượng vi phạm phần lớn là thanh thiếu niên trẻ tuổi.
Chở ba, chở bốn, chạy quá tốc độ.
hay lạng lách, đánh võng.
Gây nguy hiểm.
Cho người tham gia giao thông.
Nhiều trường hợp vi phạm đã bỏ chạy.
Khi phát hiện có tổ công tác.
Tổ công tác chúng tôi.
Được phân công làm ở những tuyến ngoại thành.
Ví dụ như hôm nay là làm ở địa bàn.
Huyện Hoài Đức.
Thì cũng nhận thấy là tình hình chấp hành.
Trật tự an toàn giao thông rơi vào một số thanh niên.
Cũng lợi dụng.
Những cái sự như là ít lực lượng chức năng.
Làm nhiệm vụ thì.
Có thể là không đội mũ bảo hiểm.
Vi phạm những vi phạm hành chính.
Trước sự phức tạp.
Về tình hình an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Khu vực nông thôn ngoại thành thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai hàng loạt các giải pháp.
Cụ thể, 15 tổ công tác 141.
Sẽ thường xuyên chốt chặn.
Tại địa bàn ngoại thành thành phố.
Đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động toàn dân tham gia phòng ngừa.
Phát hiện, tố giác tội phạm.
Cảm hóa, giáo dục, giúp đỡ người phạm tội.
Tại cộng đồng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục pháp luật giao thông đến mọi tầng lớp nhân dân. Ban chỉ đạo 11 bố trí lực lượng các tổ công tác tập trung là xử lý trên các tuyến quốc lộ ngoại thành dẫn vào thủ đô như quốc lộ 2, quốc lộ 3, quốc lộ 21B, quốc lộ 32 của quốc lộ 6. Công an huyện tích cực phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và hai là công tác nắm tình.

Thời điểm này.
Tại nhiều thôn xã.
Vẫn đang tiếp tục diễn ra nhiều lễ hội, hội làng.
Do đó, tiềm ẩn nguy cơ.
Người dân sử dụng rượu bia.
Gây mất an ninh trật tự hay gây tai nạn giao thông.
Nhiều đối tượng phạm tội cũng lợi dụng.
Thời điểm này để hoạt động.
Do đó, với hàng loạt các giải pháp.
Mà Công an Hà Nội đang triển khai.
Tình trạng này sẽ được kiểm soát.
Giữ ổn định, bình yên tại địa bàn nông thôn.
ngoại thành thành phố Hà Nội.
Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý.
Qua lực lượng chức năng tỉnh.
Lạng Sơn phát hiện trong khoang hành lý.
Của xe khách biển kiểm soát 29B.
Có một túi xách chứa gần 20 kg pháo nổ.
Do Trung Quốc sản xuất.
Ban ngày khô ráo có nắng.
Và nền nhiệt độ tăng dần.
Phổ biến là từ 28 đến 32 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Thanh Hóa.
Và đến Hà Tĩnh, nhiều mây, có sương mù.
Và mưa nhỏ, mưa phùn sẽ có khả năng xuất hiện.
Nên nhiệt độ dao động trong khoảng 26.
đến 29 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
thời tiết từ ngày mười năm đến ngày mười bảy
Không có nhiều thay đổi.
Trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ.
Và nhiệt độ thấp nhất.
Là từ 21 đến 24 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời kỳ này đang trải qua ngưỡng nhiệt nắng nóng.
Và khô nhất trong năm.
Một trong những nguyên nhân chính là do dòng giáng.
Của áp cao cận nhiệt đang khống chế.
Tại khu vực này đã gây ra tình trạng nắng nóng.
Và nền nhiệt khá cao ở nơi đây.
Nhiệt độ trong những ngày này.
Cao nhất là từ 32 cho tới 35 độ.
Khu vực Nam.
Trong những ngày tới, thời tiết khu vực.
Vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Phổ biến là từ 31 cho tới 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Riêng các tỉnh miền Đông, ngưỡng nhiệt này.
Còn lên đến 34 đến 36 độ.
Cùng với độ ẩm trưa chiều.
Có lúc chỉ đạt 40 đến 60%.
Thì các tỉnh miền Đông Nam.
Cần lưu ý, đề phòng cũng như có phương án kịp thời.
Xử lý với các hiện tượng cháy nổ.
Hay cháy rừng rất dễ xảy ra.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.